Núi Thành là một huyện đồng bằng của tỉnh Quảng Nam có diện tích 534 km², hệ thống giao thông thuận lợi, có đường quốc lộ 1A, cao tốc Bắc Nam, đường sắt, cảng biển, sân bay.
Dân số huyện Núi Thành hiện khoảng 150.000 người, khoảng 75.000 người trong độ tuổi có việc làm.
Những năm qua, cơ cấu kinh tế của huyện vượt trần theo hướng thương mại dịch vụ, giá trị chiếm tỷ trọng cao, giảm dần nông nghiệp.
Núi Thành khá thuận lợi trong việc phát triển kinh tế, tạo nhiều điều kiện việc làm, nhất là việc làm trong quan hệ lao động. Đây là tiềm năng đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Hiện nay, người dân tham gia bảo hiểm xã hội trên địa bàn huyện Núi Thành có khoảng trên 30,5 ngàn người, bằng khoảng 40% so với số người trong độ tuổi có việc làm.
Số người có bảo hiểm thất nghiệp là trên 34,5%, chiếm tỷ lệ 32,5% so với người trong độ tuổi có việc làm.
Ngoài ra, địa bàn huyện có nhiều lực lượng lao động trong lĩnh vực nông nghiệp, lĩnh vực tự do có tiềm năng để phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đối với bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế Núi Thành, nhờ làm tốt công tác tuyên truyền vận động, số người tham gia bảo hiểm y tế rất cao.
Hiện nay, độ bao phủ bảo hiểm y tế của huyện Núi Thành chiếm 97.
Tuy nhiên, trong bối cảnh những năm gần đây, tình hình thế giới diễn biến phức tạp, khó khăn, gây ra tác động lớn đến tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh và phát triển văn hóa xã hội của huyện, đã ảnh hưởng lớn đến chỉ tiêu bảo hiểm xã hội bắt buộc cũng như bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Số người tham gia bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội tự nguyện còn thấp so với tiềm năng của huyện Núi Thành.